Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa thông báo về việc bảo đảm an toàn hạ du khi xả lũ các hồ Sơn La, Hòa Bình đến Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố Sơn La, Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Hưng Yên, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Bắc Ninh, Hải Dương, Hải Phòng, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương và các cơ quan thông tấn báo chí.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 8, ở lưu vực sông Hồng sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa cả đợt từ 250 đến 300 mm.
Để chủ động ứng phó với tình hình mưa lũ và thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã lệnh các công ty thủy điện Sơn La mở một cửa xả đáy.
Công ty Thủy điện Hồ Hòa Bình mở thêm một cửa xả đáy.
Thứ hai vào hồi 13 h ngày 23 tháng 8 năm 2015.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ, có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố tổ chức thông báo đến các cấp chính quyền, người dân, các tổ chức, cá nhân có hoạt động tại khu vực lòng sông, bãi sông, cơ sở nuôi trồng thủy sản trên sông, phương tiện vận tải thủy, các bến đò ngang.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh, khai thác cát sỏi biết thông tin xả lũ các hồ thủy điện để chủ động các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn về người và tài sản.